Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa ban hành đề án khuyến khích hỗ trợ người dân tham gia làm du lịch trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh giai đoạn
Theo đó, đối tượng của đề án này là người dân trực tiếp tham gia hoạt động du lịch.
Các tổ chức doanh nghiệp đầu tư phát triển sản phẩm du lịch khu vực năm huyện nông thôn mới và các quận trên địa bàn thành phố cũng thuộc đối tượng của đề án này.
Các đối tượng nói trên sẽ được tiếp cận thông tin đầy đủ chính thống, kết nối giao thông tới các điểm đến một cách thuận tiện, dễ dàng.
Được nâng cao kỹ năng quản lý và phục vụ du lịch, được hỗ trợ quảng bá xúc tiến các sản phẩm du lịch tại các chương trình sự kiện du lịch của thành phố.
Các doanh nghiệp đầu tư hạ tầng phục vụ du lịch ở địa bàn 5 huyện thực hiện chương trình nông thôn mới và vùng ven được tiếp cận hỗ trợ về lãi suất như các đối tượng khác.
Tại quyết định 50/2015 trên QĐ-UBND ngày 30 tháng 10 2015 của Ủy ban Nhân dân thành phố.